Trước sự gia tăng của các ca nhiễm COVID-19, Bệnh viện Dã chiến số 3 phường An Khánh.
Thành phố Thủ Đức đã trưng dụng hầm để xe của chung cư để thiết lập trung tâm hồi sức tích cực.
Người bệnh COVID-19 với quy mô 200 giường. Bệnh viện dã chiến số 3 đi vào hoạt động từ ngày 8 tháng 7.
Với quy mô trên 2.500 giường bệnh, ban đầu chủ yếu điều trị các F không có triệu chứng.
Tuy nhiên sau đó bệnh viện đã được phép điều trị những bệnh nhân có triệu chứng nhẹ và vừa.
Phòng cấp cứu của bệnh viện luôn quá tải nên việc thiết lập một trung tâm hồi sức tích cực ngay tại đây.
Trở thành nhu cầu cấp bách, thiết thực phục vụ cho người bệnh. Bệnh viện Dã chiến số 3 đã đề xuất.
Với lãnh đạo Tp hcm và các cơ quan liên quan cải tạo hầm để xe thành trung tâm hồi sức tích cực.
Người bệnh COVID-19. Với sự hỗ trợ của nhà tài trợ và sự tích cực của các y bác sĩ.
Công tác chuẩn bị luôn luôn diễn ra cấp tập. Đến nay đã thiết lập dần hoàn thiện gần 100 giường.
Trong những ngày tới sẽ hoàn tất số giường còn lại để phục vụ bệnh nhân có chuyển biến vừa và nặng.
Hệ thống oxy và máy móc hiện đại được huy động tối đa. Chiều ngày 5 tháng 9, bác sĩ chuyên khoa 1 Lý Quốc Công.
Tại đây, các y bác sĩ cùng đội ngũ tình nguyện viên phải hối hả làm việc ngày đêm. Ngày 5.
Bệnh viện đã cho xuất viện 115 trường hợp được điều trị khỏi bệnh. Tổng số bệnh nhân được xuất.
Viện từ khi bệnh viện đi vào hoạt động đến nay là 5.300 người. Các y bác sĩ tại bệnh viện dã chiến.
Số 3 kết hợp điều trị với động viên tâm lý, ngoài ra bệnh nhân còn được bảo đảm chế độ dinh dưỡng.
Các quy định về phòng chống dịch cũng được thực hiện tốt, các phòng bệnh đều lập group đến Zalo.
Để kết nối giữa bệnh nhân và thầy thuốc. Khi có bất thường gì, y bác sĩ sẽ nắm bắt ngay để có các giải pháp ứng phó.